Chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an thành phố Hà Nội liên tiếp đấu tranh triệt phá nhiều vụ án.
Các đối tượng lợi dụng thời điểm dịch bệnh để hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân.
Và mới đây nhất thì lại có thêm nạn nhân sập bẫy lừa đảo khi mà bỏ ra hàng trăm triệu đồng để đặt hàng mua nhiệt kế điện tử.
Mới đây, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Trần Ngọc Anh, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Y tự nhận mình là nhân viên sân bay và đang có lô hàng là máy đo thân nhiệt nhập ngoại giá rẻ, chỉ bằng 1/2 giá chính hãng.
Ngay khi thông tin này được đối tượng đưa lên mạng Facebook, lừa được gần 300 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự, trong tháng 3 vừa qua, đối tượng Đỗ Thành Nam, hộ khẩu thường trú tại Nam Định.
Đã tung tin giao bán nhiệt kế điện tử trên mạng với giá rẻ hơn thị trường và cũng đã có nhiều người sập bẫy.
Chuyển hàng trăm triệu đồng cho y.
Trong những vụ việc trên, tội phạm không hề.
Có nguồn hàng nào và chỉ tung lên mạng xã hội những thông tin ảo.
Nhưng nhiều người mất cảnh giác đã dễ dàng chuyển số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng cho bọn chúng.
Thời điểm dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì tình hình tội phạm cũng sẽ khó lường với nhiều phương thức và thủ đoạn mới.
Do đó người dân cần hết sức cảnh giác.